Thưa quý vị, đối tượng Bùi Kinh Luân sinh năm 1986, trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Nghi can trong vụ án giết người xảy ra vào trưa ngày 1 tháng 5 vừa qua.
Vừa bị lực lượng công an bắt giữ ngay tại cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh khi đang trên đường trốn chạy.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 1 tháng 5, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc phát hiện.
Nam nạn nhân sinh năm 1975, tử vong trước nhà tại xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ.
Trên người có nhiều vết đâm chém. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành điều tra, xác định Bùi Kinh Luân là nghi can.
Lực lượng công an đã tổ chức truy bắt. Nhận định đối tượng khả năng cao sẽ vượt biên trốn sang Campuchia.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp với Công an tỉnh Tây Ninh và đồn biên phòng cửa khẩu Mộc Bài.
Đón lõng nghi can tại cửa khẩu. Đến khoảng 14 h ngày 2 tháng 5, phát hiện nghi can tại cửa khẩu Mộc Bài.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ, di lý về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại cơ quan công an, Luân khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên trưa ngày 1 tháng 5 đã mang theo dao.
Đến nhà nạn nhân để nói chuyện. Trong quá trình nói chuyện, cả hai xảy ra xô xát.
Nghi phạm đã đâm nhiều nhát vào người nạn nhân rồi bỏ trốn.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, một vụ việc có dấu hiệu chống người thi hành công vụ vừa xảy ra trên địa bàn.
Thành phố Bảo Lộc khiến một cảnh sát giao thông bị thương nặng trong khi thực hiện nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Trước đó vào khoảng 21 giờ tối qua, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Bảo Lộc.
Đang làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn trên đường Phan Bội Châu thì phát hiện ông Hồ Cao Thắng.
Sinh năm 1960, trú tại phường Blau, thành phố Bảo Lộc, điều khiển xe máy có dấu hiệu đã sử dụng rượu bia.
Trung tá Nguyễn Đắc Thủy ra hiệu đề nghị ông Thắng dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên ông Thắng không chấp hành hiệu lệnh mà quay đầu xe tháo chạy, lao thẳng xe máy vào người Trung tá Thủy.
Cú lao rất mạnh khiến Trung tá Thủy và ông Thắng ngã xuống đường.
Hậu quả, Trung tá Nguyễn Đắc Thủy bị hai vết thương hở ở tay phải và chân trái.
Ông Thắng không bị thương tích gì.
Qua kiểm tra, ông Thắng có nồng độ cồn là 0,317 mg trên một lít khí thở.
Hiện ông Hồ Cao Thắng đã bị tạm giữ để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đối với ông Dương Việt Hồng, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Ông Dương Việt Hồng là giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S.
Tại thành phố Biên Hòa, 6002S tại thành phố Long Khánh và 6003S tại huyện Định Quán.
Do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai quản lý.
Trong đó, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S.
Tại thành phố Biên Hòa là trung tâm lớn nhất tại tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình điều tra, quản lý trung tâm đăng kiểm, ông Hồng có hành vi nhận hối lộ.
Việc khởi tố bắt tạm giam đối với bị can Dương Việt Hồng.
Để tiếp tục mở rộng điều tra các sai phạm liên quan xảy ra.
Tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thời gian vừa qua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra cũng đang tiếp tục điều tra đối với.
Một số cán bộ liên quan đến trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Do ông Dương Việt Hồng làm giám đốc.
Trước đó vào tháng 1 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 23 bị can là lãnh đạo, nhân viên.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D và trung tâm đăng kiểm 6004D.
Tại thành phố Biên Hòa để điều tra về các hành vi đưa và nhận hối lộ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Cho biết đã khởi tố bị can 5 đối tượng cầm đầu vụ việc hủy hoại tài sản.
Xảy ra ở công ty cổ phần cà phê Eapok.
Năm đối tượng gồm Y Yan Mlo, Y Ngue Enun, Y Bưng Eban, Y Phương Eban.
Và Idin Enun cùng chú tại Buôn Lang, thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga.
Xuất phát từ việc không đồng tình với phương án chuyển đổi cây trồng.
Và đòi đất thuộc quyền sử dụng của công ty cổ phần cà phê Airpoc.
Vào sáng ngày 28 tháng 5 năm 2022, năm đối tượng trên đã cầm đầu.
Cùng nhiều người dân ở Buôn Lang, thị trấn Eapok mang theo băng rôn biểu ngữ.
Kéo đến khu vực đất dãy vùng 40 của công ty cổ phần cà phê Airpoc.
Tại Buôn Lang, thị trấn Eapok để đòi quyền sử dụng đất thuộc quyền quản lý của công ty.
Tại đây, dưới sự kích động xúi dục của các đối tượng cầm đầu.
Nhiều người đã dùng cây sắt cưa lốc và chân tay xô đổ.
Làm hư hỏng hoàn toàn khoảng 2.700 mét hàng rào.
Một ngôi nhà ở công nhân và một tròi gác là tài sản.
Mà công ty cổ phần cà phê Eapoc mới xây dựng có trị giá trên 800 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đều thừa nhận hành vi của mình.
Trước đó vào ngày 3 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can về tội hủy hoại tài sản.
Trong đó bắt tạm giam 9 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú một đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phan Văn Tuấn, Đỗ Văn Phanh.
Nguyễn Văn Hiếu và Nguyễn Văn Minh cùng chú tại tp Huế về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, vào đêm ngày 26 tháng 4, nhóm Tuấn bàn bạc gọi ship thuốc lá điện tử.
Và cướp tài sản của shipper khi đến giao.
Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày, tại ngã tư đường Tân Sơn và đường Nguyễn Duy.
Phường An Hòa, nhóm Tuấn phát hiện anh Nguyễn Minh Nhật và Đặng Minh Huy.
trú tại tp Huế là shipper đến giao thuốc lá điện tử.
Tại đây nhóm Tuấn sử dụng vũ lực uy hiếp Nhật và Huy.
Chiếm đoạt ba cây thuốc lá điện tử và hơn 1.200.000 đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an tp Huế và công an phường An Hòa.
Nhanh chóng tổ chức truy xét và đến ngày 27 tháng 4 thì bắt giữ được toàn bộ nhóm của Tuấn.
Đồng thời thu giữ tăng vật của vụ án.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Hai đối tượng canh đường để cho xe quá tải trốn sự kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tây Ninh ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hai người gồm Nguyễn Xuân Phúc 41 tuổi và Vũ Thị Kim Cương 37 tuổi cùng trú tại huyện Tân Biên.
Về hành vi môi giới cho cá nhân tổ chức vi phạm trốn tránh việc thanh tra kiểm tra kiểm soát của người thi hành công vụ.
Theo cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh, đây là hai đối tượng trong nhiều đối tượng.
Thường xuyên đứng trước các chốt cảnh sát giao thông trên địa bàn để cảnh giới lực lượng cảnh sát giao thông.
Cho các xe tải chở quá hàng tải trọng, tránh bị kiểm tra kiểm soát.
Với hình thức khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông đi tuần tra trên tuyến đường, khu vực nào.
Thì những đối tượng trên dùng điện thoại gọi thông báo cho chủ phương tiện để các tài xế dừng xe lại.
Trốn tránh lực lượng tuần tra. Mỗi lần thông báo, tài xế sẽ trả tiền công 50.000 đồng một lượt.
Ngày 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã quyết định gia hạn tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam.
Thêm 60 ngày để chuẩn bị xét xử.
Quyết định này được thực hiện do ngày 5 tháng 5 là ngày tạm giam cuối cùng đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo quyết định gia hạn tạm giam của Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo khoản 2 điều 278 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Thời gian tạm giam để chuẩn bị xét xử không được quá thời hạn chuẩn bị xét xử.
Thời hạn chuẩn bị xét xử là 30 ngày đối với tội phạm ít nghiêm trọng.
Ngày đối với tội phạm nghiêm trọng, đối với vụ án phức tạp.
Chánh án tòa án có thể quyết định gia hạn thêm thời gian chuẩn bị xét xử nhưng không quá 15 ngày.
Trước đó, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hồ sơ và cáo trạng truy tố bà Hằng.
Cùng 4 đồng phạm từ Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo cáo trạng, bà Nguyễn Phương Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên không gian mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt, biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc là thông tin chưa được kiểm chứng.
Xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân.
Bí mật gia đình và đời sống riêng tư của nhiều người.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an tp Thủ Đức thụ lý, tích cực điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.
Tàu Metro số 1 Bến Thành Suối Tiên bị vẽ bậy khi đậu tại Depot Long Bình.
Tại cuộc họp báo về tình hình kinh tế xã hội và phòng chống dịch Covid-19 diễn ra chiều ngày 4 tháng 5.
Đại diện Công an tp Hcm cho biết.
Giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo Công an tp Thủ Đức và các đơn vị chức năng vào cuộc để truy xét làm rõ.
Và xử lý các đối tượng xấu đã tô vẽ bậy trên đoàn tàu số 2 và số 3.
Được biết, hợp đồng của Ban quản lý dự án đường sắt đô thị Tp Hcm và nhà thầu đã bao gồm.
Bảo hiểm toàn bộ thiết bị, tài sản, con người, nhân lực trong quá trình thi công, vận hành, bảo dưỡng.
Hiện tại đoàn tàu trong quá trình thi công và thử nghiệm, chuẩn bị vận hành nên nhà thầu Hitachi là đơn vị chịu trách nhiệm chính.
Đây là lần thứ hai các toa tàu metro số 1 tại Depot Long Bình bị vẽ bậy.
Trước đó, ngày 11 tháng 6 năm 2022, hai toa tàu metro số 1 từng bị sơn vẽ bậy tại khu vực này.
Lần này, theo Ban Quản lý Đường sắt số 1, nguyên nhân có thể xuất phát từ việc toa tàu trên đã được di chuyển về đường ray tiếp giáp nhà dân.
Tàu số 2 và số 3 trong quá trình lễ là có một số cái sự di chuyển về cái khu vực đường ray gần tiếp giáp với khu vực nhà dân.
Để nhường cái khu vực mà cái bãi đậu tàu để cho nhà thầu Hitachi tiến hành công tác dầm nén, thi công hệ thống đường ray.
Do đó dẫn đến một cái việc là cái vị trí đậu mới nó gần với lại cái khu vực tiếp giáp với nhà dân của khu vực depo.
Thì tại cái khu vực này nó có một số cái vấn đề rất là bất cập là do tiếp giáp trực tiếp với lại nhà dân.
Do đó là cũng có khả năng là những cái người ở ngoài xung quanh người ta có thể là có những cái quan sát cũng như là những cái vấn đề thâm nhập.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, bên cạnh việc khắc phục sự cố, cơ quan chức năng cũng đưa ra các giải pháp đã tăng cường bảo vệ đoàn tàu.
Như bổ sung thêm nhân sự bảo vệ, tăng cường hơn hệ thống camera quan sát và hệ thống chiếu sáng, đặc biệt là khu vực gần nhà dân.
Đồng thời, nhà đầu tư, nhà thầu đã lập quy chế phối hợp an ninh với công an.
Có thể để xử lý ngay những vụ việc nói trên.
Bên cạnh việc tập trung đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen, núp bóng công ty kinh doanh tài chính, tư vấn pháp luật.
Công an tp Hcm còn chỉ đạo công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức khẩn trương tiếp nhận, giải quyết các tố giác, tin báo về tội phạm của người dân.
Đối với các hành vi cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn tạc sơn, chất bẩn vào nhà người dân để gây sức ép buộc phải trả nợ.
Do các đối tượng nhận dịch vụ đòi nợ thuê thực hiện. Đây là hình ảnh.
Căn nhà trên đường Cách mạng tháng 8, phường 7, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh bị hai đối tượng tạt sơn vào ngày 16 tháng 3.
Sau đó 4 ngày, vụ việc tạt sơn một lần nữa lặp lại khiến gia đình rất lo lắng nên đã trình báo công an.
Trong lúc cơ quan công an đang giải quyết thì ngày 5 tháng 4, nhà của người thân gia đình trên tại phường Võ Thị Sáu, quận 3 tiếp tục bị tạt sơn khủng bố.
Ngay sau khi nhận tin báo của người dân, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương điều tra, tiến hành bắt giữ các đối tượng có liên quan, gồm Trương Vĩnh Kim.

nguyễn tấn lợi sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu hiện ngủ tại phường tân kiểm quận bảy
Vũ Văn Hùng, sinh năm 1969, hiện ngụ quận 3.
Nguyễn Tấn Lợi, sinh năm 1982, ngụ tại phường Tân Thuận Tây, quận 7.
Kết quả điều tra xác định, xuất phát từ việc chị Nguyễn Thị Song Thao không trả nợ đúng hạn cho mình.
Nguyễn Thị Kim Thảo đã thuê đối tượng Nguyễn Tấn Lợi đòi khoản nợ vay nêu trên.
Nguyễn Tấn Lợi đã cùng bàn bạc với Trương Vĩnh Kim, Vũ Văn Hùng thực hiện hành vi tạc sơn.
Ngoài ba đối tượng bị bắt giữ, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đấu tranh làm rõ vai trò, mức độ liên quan của Nguyễn Thị Kim Thảo tức chủ nợ để xử lý nghiêm theo quy định. Đương sự có chở anh Hùng đi ngang tạt sơn ở nhà bà Thao để ép bà Thao trả nợ. Tôi sẽ nhận được 10% trên tổng số nợ mà bà Thao sẽ trả. Nếu vụ thành công sẽ nhận được số tiền khoảng hơn 100 triệu. Thì sau khi đòi được 5.
Tháng 4 và 4 tháng năm 2023. Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ giải ngân vốn đầu tư công, tình hình triển khai 3 chương trình mục tiêu quốc gia và một số vấn đề quan trọng khác. Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu kiên định mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, quan tâm các vấn đề văn hóa xã hội, củng cố quốc phòng an ninh, tăng cường đối ngoại, hội nhập quốc tế và đẩy mạnh thông tin tuyên truyền, tạo đồng thuận của xã hội, tập trung hỗ trợ và thúc đẩy sản xuất kinh doanh, ba đột phá chiến lược, ba động lực tăng trưởng, tạo công ăn việc làm và sinh kế cho người dân.
Bám sát nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, sự lãnh đạo của Trung ương, Bộ Chính trị và lãnh đạo chủ chốt, chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2021-2030, các kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021-2025, các nghị quyết chỉ thị của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ rõ tổ chức thực hiện tốt hiệu quả các nghị quyết kết luận của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng, bảo đảm chất lượng, tiến độ các đề án, nội dung trình Hội nghị Trung ương 7 và kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thực hiện nghiêm công điện số 280 ngày 19 tháng 4 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ, kiên quyết khắc phục tình trạng né tránh, đùn đẩy công việc, tâm lý e dè, sợ sai.
Sợ trách nhiệm, không dám tham mưu đề xuất xử lý công việc, rút ngắn thời gian xử lý và nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác chỉ đạo điều hành.
Về kinh tế vĩ mô, Thủ tướng yêu cầu thực hiện chính sách tiền tệ chắc chắn, chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả, phối hợp đồng bộ chặt chẽ chính sách tiền tệ, chính sách tài khóa và các chính sách khác.
Chính sách tài khóa có trọng tâm, trọng điểm, linh hoạt, hiệu quả.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Công Thương, Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Công an đề nghị tăng cường truyền thông các tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng, shisha, kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp kinh doanh thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Theo Bộ Y tế, những năm gần đây, tại Việt Nam xuất hiện nhiều sản phẩm được gọi là thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng và shisha.
Các sản phẩm này hiện nay chưa được phép nhập khẩu, kinh doanh và lưu hành tại thị trường trong nước.
Tuy nhiên, việc mua bán quảng cáo đang diễn ra phổ biến, đặc biệt trên môi trường mạng internet.
Để ngăn ngừa việc sử dụng thuốc lá nói chung và các sản phẩm thuốc lá mới, Bộ Y tế đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục phối hợp và tăng cường tuyên truyền, phổ biến tác hại của việc sử dụng thuốc lá, thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng, shisha tới toàn thể học sinh, sinh viên, học viên, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động tại cơ quan, đơn vị, cơ sở giáo dục.
Đẩy mạnh hoạt động xây dựng môi trường không khói thuốc tại các cơ sở giáo dục, chỉ đạo các trường học phối hợp với chính quyền địa phương thực hiện nghiêm quy định cấm bán thuốc lá và các sản phẩm thuốc lá mới phía ngoài cổng và các trường học theo quy định.
Cục Đăng kiểm đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho phép áp dụng ngay việc giãn chu kỳ kiểm định với xe chở người đến 9 chỗ không kinh doanh vận tải theo thông tư số 02.
Nếu được chấp thuận sẽ giải quyết đáng.
Để tình trạng xe xếp hàng dài chờ đến lượt kiểm định như là hiện nay.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, đây là giải pháp duy nhất đến thời điểm hiện nay để giải quyết dứt điểm tình trạng ùn tắc tại các trung tâm đăng kiểm trong thời gian sớm nhất.
Theo Cục Đăng kiểm, số lượng xe hiện tại đến kỳ kiểm định chưa được kiểm định là khoảng 800.000 xe.
Số lượng xe phải kiểm định trong 6 tháng tới là khoảng 1,7 triệu xe.
Tổng số xe phải kiểm định trong 6 tháng khoảng 2,5 triệu xe.
Trong khi đó, năng lực kiểm định đang hoạt động hàng tháng khoảng 550.000 xe.
Công an tỉnh Bình Dương vừa đồng loạt ra quân kiểm tra việc chấp hành pháp luật tại chi nhánh và các điểm giao dịch của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn thuộc tỉnh Bình Dương.
Có tổng cộng 21 trong số 24 địa điểm kinh doanh của F88 bị kiểm tra và cơ quan chức năng phát hiện nhiều vi phạm trên các lĩnh vực về an ninh trật tự, kinh tế, phòng cháy chữa cháy.
Đối với các giao dịch ký gửi tài sản và vay cầm cố tài sản, công ty cổ phần kinh doanh F88 đưa ra các hợp đồng ký gửi tài sản và vay cầm cố tài sản.
Thể hiện mức lãi suất, các loại phí, việc thỏa thuận thuê mượn lại tài sản cầm cố và nhiều điều khoản trong hợp đồng là không minh bạch.
Có dấu hiệu vi phạm về lãi suất cho vay theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Theo thống kê ban đầu, có trên 2.500 hồ sơ cầm cố ký gửi quá hạn thanh toán nợ, trong đó có 561 hồ sơ ký gửi quá hạn thanh toán trên 90 ngày.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường 1 và phường 7 ra quyết định xử phạt hành chính với tổng số tiền là 17,8 triệu đồng.
đối với hai cơ quan
Công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn.
Hai điểm kinh doanh của công ty F88 tại khóm 10, phường 1 và khóm 4, phường 7, thành phố Bạc Liêu đã vi phạm về các lỗi không xây dựng phương án chữa cháy, phương án cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng phương án chữa cháy, phương án cứu nạn cứu hộ chưa được phê duyệt, sử dụng người chưa được cấp giấy chứng nhận phòng cháy chữa cháy làm lực lượng chữa cháy cơ sở.
Không cập nhật bổ sung hồ sơ quản lý, theo dõi hoạt động phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ theo quy định.
Trước đó vào ngày 22 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố tổ chức kiểm tra đồng loạt 8 điểm kinh doanh của công ty F88 trên toàn tỉnh.
Qua kiểm tra thì lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản nhiều lỗi vi phạm tại các điểm kinh doanh, đồng thời có văn bản đề nghị công an các địa phương phối hợp xử lý.
Thưa quý vị, một đám cháy vừa xảy ra tại bãi tập kết phao xốp được thu gom từ các hộ nuôi trồng thủy sản trên biển tại khu vực cảng Cái Rồng, huyện Vân Đồn của tỉnh Quảng Ninh.
Vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 5, hơn 2 triệu chiếc phao xốp đã bùng cháy.
Do phao xốp là vật liệu dễ cháy nên chỉ thời gian ngắn sau khi được phát hiện, đám cháy đã nhanh chóng bùng phát dữ dội trên diện rộng.
Tạo ngọn lửa và khói rất lớn.
Nhận được tin báo, công an huyện Vân Đồn điều động hai xe chữa cháy chuyên dụng và các phương tiện khác cùng lực lượng phối hợp giữa cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy, công an huyện, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn và lực lượng tại chỗ tổ chức chữa cháy.
Sau gần một tiếng nỗ lực, đến 23 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế.
Bước đầu xác định vụ việc không gây thiệt hại về người và tài sản khác trong khu vực.
Tuy nhiên, khói bụi phát tán từ đám cháy có nguy cơ phát sinh tổn hại đến môi trường.
Hiện nay có thể thấy rằng là cơ sở cung cấp các dịch vụ chăm sóc sắc đẹp mọc lên như nấm sau mưa.
Và cũng từ đây thì các cụm từ như là thẩm mỹ viện, viện thẩm mỹ, trung tâm thẩm mỹ hay là trung tâm chăm sóc sắc đẹp xuất hiện nhan nhản, khiến cho nhiều người nhầm tưởng là các cơ sở có chuyên môn cao.
Dưới vỏ bọc này thì nhiều spa hoạt động như là một bệnh viện thu nhỏ, lấn sân sang cả phẫu thuật.
Một kỹ thuật chuyên khoa mà chỉ được thực hiện tại các cơ sở y tế đã được cấp phép.
Và chính sự nhầm tưởng này đã để lại rất nhiều hệ lụy.
Vì trót tin lời quảng cáo đường mật của một cơ sở làm đẹp tại thành phố Đà Nẵng.
Người phụ nữ này phải đối mặt với nguy cơ mất đi thị lực mắt trái.
Một ngày sau khi tiêm filler hay còn gọi là chất làm đầy, mũi bắt đầu xuất hiện các biến chứng như sưng đau kéo dài.
Vùng quanh góc mắt sưng đỏ, giảm thị lực. Hốt hoảng, lo lắng, nạn nhân đã đến bệnh viện để điều trị.
Sau một tháng, gương mặt mới bình thường trở lại.
Họ còn kết bạn với nhiều người, gửi những cái hình ảnh là trước đây, trước và sau khi tiêm filler.
Thì toàn là những hình ảnh rất là đẹp của các bạn gái.
Thì em đã tin tưởng và em quyết định là sẽ tiêm để thay đổi bản thân.
Đây là một cái bài học cho chính bản thân em.
Theo các bác sĩ chuyên ngành phẫu thuật thẩm mỹ tạo hình, tiêm filler rất dễ xuất hiện biến chứng.
Nguyên nhân là do người thực hiện không có chuyên môn kỹ thuật.
Chất lượng filler không đảm bảo.
Hậu quả nhẹ thì sưng nề, bầm tím, xuất huyết.
Nặng thì gây tắc mạch máu.
Trong đó biến chứng tắc mạch là rất nguy hiểm.
Tắc mạch ở mô thì gây hoại tử một phần của mô cơ thể.
Tắc mạch ở tim, ở não, ở phổi có thể gây nhồi máu, gây đột quỵ, thậm chí có thể gây tử vong.
Biến chứng như sưng nề, bầm tím, rồi những biến chứng như là tắc mạch.
Như tôi có về nói lúc nãy, tắc mạch là biến chứng mà nguy hiểm nhất.
Biến chứng có thể là di lệch, biến dạng.
Đa phần các filler là đều có pha cái lidocaine ở trong đó để làm giảm đau cho khách hàng.
Lidocaine có thể gây sốc phản vệ, cũng có thể gây cái ngộ độc lidocaine nếu mình không biết sử dụng một cách đúng kỹ thuật.
Xuất phát từ tâm lý muốn làm đẹp nhanh, làm đẹp cấp tốc.
Nhiều khách hàng đã tin vào lời quảng cáo giá rẻ của nhiều tài khoản trên mạng xã hội.
Để rồi đặt niềm tin vào tay bác sĩ Dõm.
Mới đây, đoàn liên ngành Sở Y tế, Cảnh sát kinh tế, công an các địa phương tại thành phố Đà Nẵng.
Tăng cường kiểm tra, phát hiện hàng loạt các cơ sở làm đẹp hoạt động trá hình.
Quảng cáo vượt quá khả năng cung cấp dịch vụ, gây nhầm tưởng cho khách hàng.
Chúng tôi đã kiểm tra 15 cơ sở và hầu hết tất cả cơ sở này đều là vi phạm.
Tổng số tiền phạt là trên 500 triệu đồng.
Một số lỗi vi phạm thường thấy và thường gặp trong cơ sở này là.
Thứ nhất là quảng cáo vượt quá cái hoạt động của các cơ sở thẩm mỹ viện, cơ sở spa này.
Lỗi thứ hai nữa là những cái cơ sở này hầu hết là hoạt động để vượt quá cái giấy phép của cơ quan chức năng cấp.
Đặc biệt là có một số trường hợp là chúng tôi cũng đã kiểm tra và thu được những cái dụng cụ.
Và có dấu hiệu là phẫu thuật thẩm mỹ.
Sức khỏe là vốn quý nhất của mỗi một con người, do đó người dân cần cân nhắc.
Tìm hiểu kỹ lưỡng thông tin liên quan đến cơ sở, người hành nghề trước khi quyết định.
Tuyệt đối không tin vào những lời quảng cáo có cánh trên mạng xã hội.
Để rồi phải đối mặt với nguy cơ mang theo dị tật cả đời.
Vâng, thưa quý vị, sau đợt cao điểm nghỉ lễ vừa qua thì đã có thêm nhiều người bị lừa đảo khi mua vé máy bay giả từ các.
Website, tổ chức cá nhân tự xưng là đại lý của các hãng hàng không.
Sau khi người mua chuyển, bên bán lập tức cắt liên lạc và biến mất.
Hình thức lừa đảo này không hề mới, tuy nhiên với những chiêu trò tinh vi khác nhau.
Nên vẫn có nhiều người bị sập bẫy đối tượng lừa đảo.
Cuối tháng 4 vừa qua, chị Nguyễn Thị Minh Diễn đã đặt mua vé máy bay qua một trang Facebook có tên.
Đại lý vé máy bay và du lịch Ngọc Linh Travel.
Ngay sau khi chuyển 20 triệu đồng vào tài khoản của đại lý này, chị.
Đã bị bên bán chặn cuộc gọi, tin nhắn.
Thời gian vừa qua thì tôi có mua vé máy bay qua một đại lý ở trên Facebook.
Và bên họ cũng có đưa cho tôi những cái mã code, mã vé.
Tuy nhiên là đến ngày đi thì tôi mới phát hiện ra cái đấy đều là giả mạo.
Và tôi đã trước đó thì tôi đã chuyển khoản cho họ là 20 triệu tiền đặt cọc.
Đã có nhiều người bị lừa đảo như chị Minh Diễn khi mua vé máy bay qua mạng.
Phương thức lừa đảo phổ biến nhất hiện nay là các đối tượng mạo danh đại lý.
Tạo ra các web.
Website, trang mạng xã hội với địa chỉ đường dẫn.
Thiết kế tương tự kênh của các hãng hoặc đại lý chính thức.
Sau đó quảng cáo với mức giá hấp dẫn so với mặt bằng chung để thu hút khách hàng.
Nếu khách hàng liên hệ, các đối tượng sẽ đặt chỗ.
Gửi khách hàng mã đặt chỗ để làm tin và yêu cầu chuyển tiền thanh toán.
Sau khi nhận thanh toán, các đối tượng không xuất vé và ngắt liên lạc.
Các đối tượng này là các đối tượng có tổ chức.
Trong việc thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã có phân công vị trí cụ thể cho từng người trong cái thành viên này.
Nhất là chúng ta nên có cái sự phòng bị để tránh rơi vào những cái bẫy đó của các đối tượng lừa đảo.
Và để tránh được những cái bẫy này của các cái đối tượng.
Thì chúng ta nên một là xác minh về cái đối tượng mà chúng ta giao dịch.
Có các thông tin chính thức đã được các cơ quan chức năng xác nhận hay không.
Thứ hai nữa là tốt nhất là chúng ta nên.
Lựa chọn các cái đơn vị có nhiều năm kinh nghiệm, có uy tín trên thị trường để tiến hành giao dịch.
Các hãng hàng không khuyến nghị hành khách nên mua vé trên các kênh chính thức của hãng.
Để tránh bị lừa đảo mua phải vé giả.
Các kênh này bao gồm trang web chính thức trên ứng dụng di động.
Hoặc tin nhắn trực tiếp qua Zalo, fanpage có tích dấu xanh của các hãng.
Khách hàng cần lấy phiếu thu, hóa đơn khi mua vé.
Đây là chứng từ để bảo vệ quyền lợi cho mình.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, ghi nhận cho thấy thì giá heo hơi tại miền Nam có xu hướng tăng trở lại so với cách đây một tháng.
Giao động trong khoảng là 52.000 cho đến 55.000 đồng mỗi kg.
Cụ thể, tại tỉnh Long An, giá heo hôm nay tăng 2.000 đồng một kg lên 55.000 đồng một kg.
Đây là địa phương cao nhất cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sóc Trăng tăng nhẹ lên 1.000 đồng 1 kg, lên mức 52.000 đồng 1 kg và 53.000 đồng 1 kg.
Trong khi tại tỉnh Trà Vinh, giá heo lại giảm 1.000 đồng một kg xuống 52.000 đồng một kg.
Các địa phương còn lại không thay đổi.
Tại thủ phủ chăn nuôi Đồng Nai.
Bà Rịa Vũng Tàu, giá heo hơi đạt mức 54.000 đồng một kg.
Tại tỉnh Bình Phước, Bình Dương, Tây Ninh, Đồng Tháp, An Giang, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang, Kiên Giang, Cà Mau, Tiền Giang, Bến Tre, Bạc Liêu.
Được thu mua với mức giá từ 52.000 đến 53.000 đồng một kg.
Trước đó, giá heo hơi giảm sâu là do thị trường tiêu thụ giảm, sản phẩm chủ yếu bán trong nước vì không đủ điều kiện xuất khẩu.
Ảnh hưởng của suy thoái kinh tế dẫn đến nhiều doanh nghiệp thiếu đơn hàng, công nhân nghỉ việc.
Đồng nghĩa với hàng loạt bếp ăn tập thể không còn duy trì số lượng suất ăn như trước.
Nhận định tháng 5 thị trường tiêu thụ heo sẽ thuận lợi hơn do các hoạt động kinh tế xã hội phục hồi tích cực, du lịch hè sôi động.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về các giải pháp thúc đẩy xây dựng các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn của thành phố.
Cụ thể, Sở Xây dựng kiến nghị Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chỉ đạo sở ngành, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh về việc chuẩn bị dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Phục vụ công nhân, người lao động tại khu đất 14,5 hectare ở xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh và phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Ngoài ra, Sở Xây dựng đề nghị các chủ đầu tư khẩn trương thực hiện đầu tư xây dựng nhà ở xã hội tại các dự án theo chủ trương và quy hoạch đã được phê duyệt.
Các chủ đầu tư phải báo cáo tình hình đầu tư xây dựng nhà ở xã hội đối với diện tích 20% quỹ đất trong các dự án nhà ở thương mại.
Sở Xây dựng cho biết, đây là lần thứ hai cơ quan này gửi yêu cầu thực hiện đầu tư nhà ở xã hội theo chủ trương và quy hoạch được phê duyệt đối với các chủ đầu tư gồm.
Công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh địa ốc Đông Nam, Công ty cổ phần đầu tư địa ốc Vạn Phúc, Công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh địa ốc Đại Nhân.
Đối với phần diện tích 20% đất nhà ở xã hội trong các dự án nhà ở thương mại, Sở Xây dựng yêu cầu các chủ đầu tư gồm.
Công ty cổ phần phát triển bất động sản Phát Đạt, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Trường Vĩ, Công ty đầu tư xây dựng và thương mại Phú Điền.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên đầu tư kinh doanh nhà Khang Phúc báo cáo về kế hoạch thực hiện.
Hàng loạt doanh nghiệp bất động sản báo cáo kết quả kinh doanh trong quý 1 2023 với nhiều đơn vị báo cáo lỗ nặng, không có doanh thu khi mà thị trường bất động sản trong quý 1 2023 tiếp tục đối mặt với rất nhiều những khó khăn và các yếu tố không thuận lợi xuất hiện.
Công ty cổ phần bất động sản Thế Kỷ, Senland, doanh thu thuần trong kỳ đạt 53 tỷ đồng, sụt giảm mạnh so với con số 1.942 tỷ đồng của quý 1 năm 2022.
Trong đó công ty chỉ ghi nhận hơn 69 tỷ đồng.
Doanh thu từ hoạt động môi giới và hơn 22 tỷ đồng doanh thu đầu tư bất động sản.
Kết thúc quý đầu năm, Cenland lỗ ròng hơn 8 tỷ đồng, trong khi cùng kỳ năm trước lại hơn 145 tỷ đồng.
Đây cũng là quý thứ hai liên tiếp doanh nghiệp báo lỗ.
Hai công ty cổ phần tập đoàn đầu tư địa ốc Nova, Novaland báo lỗ sau thuế hơn 410 tỷ đồng trong quý 1 năm 2023, trong khi cùng kỳ năm trước lãi hơn 1.045 tỷ đồng.
Nguyên nhân chủ yếu do doanh thu sụt giảm mạnh gần 70% so với quý I năm 2022.
Đây cũng là quý đầu tiên.
Công ty báo lỗ kể từ khi niêm yết vào năm 2000.
Công ty dịch vụ bất động sản Đất Xanh báo cáo doanh thu quý đầu năm đạt 329 tỷ đồng, giảm 38% so với cùng kỳ năm trước.
Lợi nhuận gộp của công ty không đủ để trả chi phí và kết quả công ty lỗ gần 44 tỷ đồng, trong khi quý 1 năm 2022 lãi hơn 218 tỷ đồng.
Trong kỳ, công ty trả lãi vay gần 36,5 tỷ đồng, tăng thêm gần 10 tỷ đồng so với quý 1 năm.
Thưa quý vị, chỉ trong 5 ngày nghỉ lễ.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã ghi nhận đón lượng khách kỷ lục khoảng là 4.400 chuyến cất hạ cánh, lượng khách phục vụ là khoảng là 750.000 lượt.
Cụ thể, từ 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, hai đầu cảng nhộn nhịp nhất cả nước là Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh và Nội Bài, Hà Nội.
Ghi nhận đón lượng khách kỷ lục khoảng 1,2 triệu lượt.
Trong đó, cảng Tân Sơn Nhất có khoảng 4.400 chuyến bay cất hạ cánh, lượng khách phục vụ khoảng 750.000 lượt, số chuyến bay tăng 18% và lượng hành khách tăng 32% so với cùng kỳ năm 2022, tăng.
số chuyến bay tăng mười tám và lượng hành khách tăng ba mươi hai
Tính riêng tháng 4, các cảng hàng không trên cả nước đã đón 9,17 triệu khách, tăng 2% so với tháng trước.
Gồm 2,65 triệu khách quốc tế và 6,51 triệu khách nội địa.
Các hãng hàng không nội địa vận chuyển 18,2 triệu khách.
Trong 4 tháng đầu năm, tăng 56% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong số này, khách quốc tế đạt 46 triệu lượt, khách nội địa đạt 13,6 triệu lượt.
Mới đây, MB Group và SBI CC Bank của Nhật Bản đã ký kết chuyển nhượng vốn đối với ngân hàng đại chúng.
Trách nhiệm hữu hạn MB Campuchia và MB Cambodia vào đầu tháng 4 vừa qua.
Theo hợp đồng, MB Group sẽ giữ 51% cổ phần tại MB Cambodia và chuyển nhượng 49% còn lại cho SB2.
Shinsei Bank Nhật Bản.
Quá trình mua lại cổ phần sẽ được hoàn tất sau khi nhận được sự chấp thuận của cơ quan quản lý tại Campuchia và Việt Nam.
Trước đó, tháng 1 năm 2023, MB Cambodia đã được Ngân hàng Quốc gia Campuchia NBC và Bộ Thương mại.
Campuchia MOC cấp giấy phép nâng cấp và chuyển đổi chi nhánh MB Campuchia thành ngân hàng thương mại.
Với tên gọi MB Cambodia, đại diện tập đoàn kỳ vọng MB Cambodia sẽ góp sức vào công cuộc phát triển kinh.
Tế xã hội của Campuchia, đồng thời giúp MB từng bước thực hiện hóa mục tiêu chiến lược.
Trở thành doanh nghiệp số, tập đoàn tài chính dẫn đầu, vào top 3 thị trường về hiệu quả và hướng đến top đầu tư khu vực châu Á.
MB Group là một trong những định chế tài chính lớn hàng đầu tại Việt Nam, với 7 công ty thành viên hoạt động an toàn, hiệu quả.
Trên nhiều lĩnh vực, bao gồm ngân hàng, chứng khoán, quản lý quỹ, khai thác tài sản, bảo hiểm và tài chính tiêu dùng.
Tại Đồng Nai, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa tháng 4 2023 đã bắt đầu có tín hiệu tích cực hơn so với các tháng trước.
Doanh nghiệp ký được đơn hàng xuất khẩu mới mặc dù là chưa có nhiều.
Bên cạnh đó thì đơn giá của một số mặt hàng nhập khẩu xuất khẩu góp phần tăng thêm.
Kim ngạch xuất nhập khẩu tăng so với tháng trước.
Theo Cục Thống kê Đồng Nai, trong tháng 4 năm 2023, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của tỉnh Đồng Nai đạt hơn 2 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 11,8% so với tháng trước, với hầu hết các nhóm hàng xuất khẩu đều tăng như hạt điều nhân tăng 9,6.
Cà phê tăng 6,5, cao su tăng 15,7.
Sản phẩm gỗ tăng 11,4, hàng dệt may tăng 14,6 và giày dép các loại tăng 9,4.
Tính chung 4 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu của tỉnh đạt hơn 69 tỷ đô la Mỹ.
Để tháo gỡ khó khăn cho xuất nhập khẩu, ngành công thương tỉnh đã hỗ trợ doanh nghiệp tham gia nhiều hội chợ, triển lãm quốc tế như.
Hotex Việt Nam 2023, Hội chợ quốc tế đồ gỗ và thủ công mỹ nghệ Việt Nam 2023, Hội chợ thương mại quốc tế Việt Nam tại Hà Nội.
Thông qua đó, các doanh nghiệp kết nối liên kết với các doanh nghiệp khác trong và ngoài nước, tận dụng tìm kiếm thị trường mới.
Từ đầu năm đến nay thì các ngân hàng tầm trung với các ngân hàng lớn đã ồ ạt và với việc là lý tác sản phẩm để bảo tồn về việc thu hồi, đặc biệt là các tài sản của bất động sản.
Tuy nhiên thì có những bất động sản là giảm giá mạnh đến 50% nhưng vẫn chưa có người mua.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Đơn cử như BIDV vừa rao bán đấu giá lần thứ 9 đối với bất động sản tại số 2791 Huỳnh Tấn Phát, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Ở lần đấu giá này, BIDV đưa ra mức giá khởi điểm là 15,56 tỷ.
So với lần thông báo đấu giá hồi tháng 9 năm ngoái, hiện khối tài sản này đã được ngân hàng điều chỉnh giảm khoảng 26% giá trị.
Hay ngân hàng Sacombank đang rao bán hàng loạt chung cư, nhà đất tại trung tâm tp hcm.
Trong đó có cả bất động sản đã được giao bán tới lần thứ 10 nhưng vẫn chưa có người mua.
Theo các chuyên gia cho biết, hoạt động sản xuất kinh doanh đầu tư hiện nay gặp nhiều khó khăn.
Dẫn đến khả năng trả nợ của người vay cũng không còn buộc các ngân hàng phải mạnh tay giảm giá để thu hồi nợ. Tình hình kinh tế nó.
Khó khăn. Chính vì thế thì cái tỷ lệ nợ xấu của ngân hàng nó cũng gia tăng theo và đó là lý do vì sao mà trong thời gian gần đây thì cái số lượng mà phát mãi tài sản của các ngân hàng, đặc biệt là trong cái lĩnh vực bất động sản nó gia tăng. Và một cái nữa là chúng ta thấy được rằng là do là cái thị trường bất động sản nó cũng đóng băng.
Chính vì thế thì các khách hàng, một là họ sẽ bán cắt lỗ.
Hai là họ bị thiếu thanh khoản và họ không có khả năng trả nợ thì buộc lòng là họ phải rơi vào cái tình trạng nợ xấu và ngân hàng phải phát mãi.
Còn nhiều lý do khiến tài sản bất động sản được giao bán nhiều lần nhưng vẫn không thu hút người mua.
Phần lớn bất động sản phát mãi đều là cao ốc văn phòng, đất nông nghiệp, nhà xưởng, kho bãi.

Nhưng bất động sản này có giá trị lớn, nhưng tính thanh khoản sẽ không cao.
Nếu tài sản là nhà xưởng, máy móc gắn liền với bất động sản, thì theo thời gian các tài sản này sẽ xuống cấp, không còn hấp dẫn với người mua.
Trong một cái thời kỳ mà khi mà thị trường nó phát triển thì những cái khoản đưa ra ngoài thị trường thì tương đối khá là dễ.
Bởi vì thực ra là khi mà ngân hàng họ đã có những cái khoản gọi là kiểm soát về, gọi là kiểm tra về về mặt pháp lý thì là tất cả những người mua họ rất là dễ tiếp cận.
Và đâu đó thì cái thủ tục nó cũng tương đối khá là đơn giản.
thành ra là những giai đoạn trước chúng ta không nhìn thấy vấn đề này
Nhưng khi mà toàn bộ thị trường khi mà có sự sụt giảm, đặc biệt nhất là những cái khoản cầm cố vay tại ngân hàng thì chúng ta phải yêu cầu khoản tiền lớn ngay lập tức.
Để có thể là xử lý tất cả những khoản nợ cũ.
Thành ra đây cũng là một trong những nhóm mà sẽ gây ra khó khăn trên thị trường, không dễ để có thể là thanh khoản ra ngoài thị trường được.
Bên cạnh đó, thị trường mua bán nợ xấu của Việt Nam có điểm hạn chế là quá vướng quan điểm định giá khoản nợ.
Chênh lệch giữa giá trị sổ sách và giá trị khoản nợ theo thị trường.
Sở dĩ nhiều cuộc đấu giá khoản nợ xấu, đấu giá tài sản đảm bảo của nợ xấu phải đấu giá 5 đến 6 lần vẫn khó bán là do định giá quá cao.
Các ngân hàng khi xử lý tài sản đảm bảo nợ vay để thu hồi nợ thì phải theo các quy định của pháp luật.
Trong đó những cái vấn đề xử lý qua cái đấu giá hoặc là qua thi hành án thì hoàn toàn các thủ tục đó thì cần phải được có sự phối hợp.
Hỗ trợ của các ban ngành. Tất cả này thì tôi nghĩ là nó nằm ở khâu cái quy trình, cái thủ tục xử lý phải theo quy định là một.
Hai nữa là cái quá trình đấu giá giá cả thì theo cái điều chỉnh của thị trường, một cái mức giá phù hợp để có thể đấu giá thành công để xử lý thu hồi nợ.
Đảm bảo đúng quy định nhưng mà cũng đảm bảo một cái tinh thần là hỗ trợ để cho các tổ chức tín dụng xử lý được cái khoản nợ đó, thu hồi vốn vay.
Theo dự báo của các chuyên gia.
Làn sóng ngân hàng phát mãi các bất động sản sẽ xử lý các khoản nợ xấu được nhận định sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Tuy nhiên, thanh khoản lại rất èo uột, khiến cho quá trình phát mãi đã khó càng thêm khó.